Tại điểm bay dù lượn đèo Khao Phạ, xã Cao Phạ, huyện Mù Trải, tỉnh Yên Bái.
Đã tổ chức Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ năm hai nghìn hai mươi.
Có sự tham dự của 50 phi công bay trình diễn, trong đó có phi công người Nga.
Tuy nhiên, sau khi nam phi công đưa chiếc dù lên độ cao khoảng 20 mét.
Thì dù bị lật rồi rơi xuống ngay chỗ điểm cất cánh.
Phi công là người Nga làm việc ở công ty du lịch Mũi Né đã bay được hơn 100 giờ.
Do lỗi kỹ thuật bay vào vùng không khí bị nhiễu động, không xử lý tốt.
Nên đã bị rơi xuống đất khi vừa cất cánh, chấn thương nhẹ không nguy hiểm đến tính mạng.
Phi công đã được mua bảo hiểm an toàn bay và đang được điều trị phục hồi.
Hiện tại nạn nhân cũng đã được thanh toán tiền bảo hiểm sau sự cố.
Theo các phi công chuyên nghiệp từ câu lạc bộ dù lượn Việt Wing Hà Nội.
Đây là môn thể thao mạo hiểm nên rủi ro là điều khó tránh.
Mù Cang Chải là một huyện có lượng khách du lịch lớn nhất tỉnh Yên Bái.
Từ năm 2007, ruộng bậc thang Mù Cang Chải đã được công nhận là danh thắng quốc gia.
Ngoài phong cảnh đẹp, lợi thế thiên nhiên cũng tạo điều kiện.
Để huyện khai thác các bộ môn thể thao mạo hiểm như dù lượn.